Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Khoa học và Công nghệ và Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải thưởng Sáng tạo Khoa học Công nghệ Việt Nam, giải thưởng WIPO 2000.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Giải thưởng năm nay được trao cho 45 công trình với 4 giải nhất, 11 giải nhì, 14 giải ba và 16 giải khuyến khích.
Tám cá nhân là chủ nhiệm và đồng chủ nhiệm của các công trình đạt giải nhất còn được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Bên cạnh đó, Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới đã quyết định trao giải WIPO cho hai công trình đoạt giải nhất trong lĩnh vực cơ khí tự động hóa và lĩnh vực công nghệ sinh học.
Đây được đánh giá là những công trình có giá trị khoa học, kinh tế xã hội lớn, góp phần thúc đẩy sản xuất của doanh nghiệp, nâng cao năng suất, chất lượng, hạ giá thành sản phẩm, thay thế nhập khẩu, tiết kiệm ngoại tệ cho đất nước.